Tại cuộc họp báo trực tuyến Bộ Ngoại giao, sau khi thông báo một số hoạt động của ASEAN, Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng SOM ASEAN Việt Nam đã trả lời một số câu hỏi của phóng viên.
Đánh giá về những hợp tác của Mỹ và Trung Quốc đối với ASEAN trong phòng chống dịch COVID-19, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng cho biết.
Mỹ và Trung Quốc là hai cường quốc kinh tế lớn nhất trên thế giới. Các nước đều nhìn vào Mỹ và Trung Quốc với hy vọng hai nước sẽ phát huy được vai trò tiềm lực của mình để hỗ trợ không chỉ ở trong nước mà cho cả thế giới trong cuộc đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi dịch COVID-19.
Thứ trưởng khẳng định Việt Nam rất ủng hộ việc Mỹ và Trung Quốc phát huy vai trò cường quốc trên thế giới. Hy vọng rằng hai nước sẽ phát huy được cái vai trò với cái tiềm lực của mình để hỗ trợ cho không những chỉ trong nước của các nước này mà cả. Việt Nam cũng đã hợp tác ngay từ đầu với Mỹ và Trung Quốc trong nỗ lực của mình.
Về kế hoạch và cách thức tổ chức các cuộc họp trong khuôn khổ năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng nêu rõ, không loại trừ khả năng sẽ phải tiến hành các cuộc họp trực tuyến.
Trên thực tế, thời gian qua Việt Nam đã tổ chức một số cuộc họp trực tuyến. Trên thế giới cũng đã có các cuộc họp trực tuyến của các nhà lãnh đạo cao cấp như G20.
Đến ngày 14 tháng 4 tới, Việt Nam sẽ tổ chức cuộc họp lãnh đạo cấp cao ASEAN và cuộc họp đặc biệt của lãnh đạo ASEAN cộng 3.
Vị trưởng som ASEAN Việt Nam nêu rõ đây là những cách làm phù hợp trong thời điểm dịch bệnh.
Và nếu phát huy được tốt, các cuộc họp cấp cao hoàn toàn có thể sử dụng biện pháp họp trực tuyến.